Vào lúc 14 giờ chiều ngày 10 tháng 2, ba bệnh nhân mắc nCoV tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã được xuất viện.
Nâng tổng số ca Việt Nam điều trị khỏi và cho xuất viện lên 6 trường hợp.
Được biết, ba bệnh nhân này nằm trong nhóm công nhân trở về từ Vũ Hán.
Họ có những dấu hiệu khởi phát bệnh, được tiến hành cách ly, điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương trong dịp Tết Canh Tý vừa qua.